Bộ Công Thương vừa cung cấp số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh về vấn đề hàng giả, an toàn thực phẩm và gian lận thương mại.
Thống kê cho thấy, trong tháng 1 vừa qua, lực lượng quản lý thị trường cả nước đã kiểm tra gần 9.500 vụ, phát hiện xử lý trên 6.600 vụ vi phạm.
Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là trên 40 tỷ đồng.
Dịp Tết Nguyên đán là thời điểm nóng buôn lậu và hàng giả, vì vậy Cục Quản lý Thị trường sẽ tiếp nhận ý kiến phản ánh, kiến nghị, tin báo của tổ chức cá nhân về đối tượng, hành vi vi phạm thuộc thẩm quyền của lực lượng này theo số điện thoại đường dây nóng.